Tại tỉnh Quảng Trị, thời gian gần đây do diễn biến bất thường của thời tiết.
Rầy lưng trắng đang bùng phát trên diện rộng.
Bên cạnh đó, sự chủ quan của người dân trong công tác phòng trừ.
Cũng đã làm cho mật độ của rầy ngày càng tăng, gây ảnh hưởng đến sản xuất vụ mùa của bà con.
Cánh đồng hơn 180 hectare lúa của tổ hợp tác Hải Trừ, xã Trung Hải, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Đã có hơn 10 hectare lúa giống HC95 bị nhiễm bệnh lùn sọc đen.
Vụ hè thu trước ở khu vực này cũng đã gieo cấy 70% giống lúa này.
Có một số diện tích bị nhiễm bệnh lùn sọc đen.
Mặc dù ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Trị đã khuyến cáo tuyệt đối không dùng.
Nhưng bà con vẫn bất chấp và đã sử dụng lại giống lúa HC95 trong mùa vụ này.
Động thường xuyên và phát hiện trên đồng ruộng thấy dịch rầy vẫn không thay đổi. Nói chung là rầy càng bơm thì cảm thấy là bùng phát càng mạnh hơn. Mặc dù có khuyến cáo là bà con hạn chế dùng cái giống HC95 vì bà con cũng do vấn đề lợi nhuận. Ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Trị kiểm tra 1.000 mẫu lúa phát hiện.
Có nhiều mẫu lúa dương tính với virus lùn sọc đen phương Nam, mật độ dày có nơi lên đến 10.000 con trên một mét vuông.
Đến nay trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có hơn 8 hectare lúa bị nhiễm dày lưng trắng.
Trong đó có 5 hectare nhiễm bệnh lùn sọc đen.
Giai đoạn này cây lúa ở Quảng Trị đang đẻ nhánh, làm đồng nên vấn đề ngăn chặn lây lan của rầy.
Cũng như bệnh lùn sọc đen đang được ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Trị triển khai rất quyết liệt.
Quảng Trị chúng tôi đang tập trung để mà cùng với các địa phương.
Chúng tôi phải cử cán bộ về tận các cơ sở cùng với các địa phương để đồng loạt ra quân.
Hướng dẫn các cái biện pháp để bà con có thể là diệt trừ rầy một cách có hiệu quả nhất.
Đồng thời với đó thì chúng tôi phải tăng cường việc thu thập các cái mẫu lúa và mẫu rầy đã bị bệnh để kịp thời tiêu hủy.
Về phía Cục Bảo vệ thực vật cũng như trung tâm vùng.
Thì sẽ cử cán bộ tăng cường phối hợp chặt chẽ với các chi cục để là điều tra đồng ruộng và giám sát để thu mẫu.
Chúng tôi kể cả ngày thứ bảy, chủ nhật và kể cả là những cái ngoài giờ.
Chúng tôi cũng là huy động anh em làm và trả lời kết quả trong thời gian nhanh nhất khi có mẫu.
Trên địa bàn các tỉnh Bắc miền Trung, bệnh lùn sọc đen đã xuất hiện tại Nghệ An, Quảng Bình và Quảng Trị.
Vì vậy rất cần sự vào cuộc của các ngành các cấp ở tỉnh Quảng Trị.
Đặc biệt là bà con nông dân nên thường xuyên thăm đồng và tuân thủ hướng dẫn của cơ quan chức năng.
Trong việc sử dụng thuốc bảo vệ thực vật theo bốn đúng để ngăn chặn triệt để dày lưng trắng.
Và bệnh lùn sọc đen lây lan trên diện rộng, gây ảnh hưởng đến năng suất lúa của vụ hè thu.